Thưa bác sĩ, tôi năm nay 40 tuổi, có biểu hiện mất ngủ triền miên, tóc bạc nhanh, sinh lý suy giảm.
Xin hỏi đó có phải là dấu hiệu của giai đoạn thận yếu không?
Và có thể dùng thuốc hay là thực phẩm gì để bảo vệ sức khỏe được hay không ạ?
Thứ nhất là bạn 40 tuổi, bây giờ như bạn mất ngủ, còn bạn thêm coi như là thêm một cái gì nữa.
Là cảm rất là tóc bạc, sinh lý yếu. tóc bạc,
Ở đây thì cái tóc bạc sinh lý yếu thì là nó rõ rồi.
Còn riêng mất ngủ thì mất ngủ thì đông y.
Trong khi mất ngủ trong Đông y thì muốn ngủ được là coi như là người ta là tâm thận phải ký tế với nhau.
Ví dụ như là can với thận thì khi cái hoạt động nó bình thường.
Mới duy trì chức năng được, mới làm cho giấc ngủ mới trở lại bình thường.
Còn không ấy.
Để cái tâm thần mà nó không bang giao với nhau thì không có một giấc ngủ tốt được.
Nó là biểu hiện của một cái thận anh kém đi.
Cho nên cái quá trình nạp khí của anh nó kém đi.
Thì bây giờ điều trị thì.
Anh điều trị những cái việc này biểu hiện của lâm sàng.
Đó là một cái.
Về theo thật đông y thì nó tương đối rõ cái việc này.
Cho nên lời khuyên của anh là gì?
Anh có thể là đến thầy thuốc đông y để người ta khám cho anh.
Và người ta xem như là thận anh sẽ kém nhưng mà thận âm là chính.
Hay là có cả thận dương nữa.
Nhưng mà anh còn không ham muốn sinh lý thì trong đó có các tản dương nữa.
nhưng mà không biết là thần âm của anh đến mức nào
Chứ nếu mà.
Vì anh đang mất ngủ mà dùng điều thận dương thì có thể là càng mất ngủ.
Rất là cẩn thận. Cho nên là.
Cho nên phải cân bằng cái việc này như thế nào.
Thì thầy thuốc chuyên khoa thì giúp anh.
Thầy thuốc chuyên khoa y học cổ truyền sẽ.
Họ xem khám cho anh, họ bắt mạch cho anh.
Họ sẽ dùng một cái.
Tùy theo tình trạng của anh mà họ quyết định là.
Cái bài thuốc bổ thận đấy nhưng mà.
Hài hòa giữa thận âm và thận dương như thế nào.
Để điều trị cho anh cho nó phù hợp.
Vẫn là một trường hợp là bác sĩ đưa ra lời khuyên là không nên tự sử dụng thuốc.
Không dùng được.
Lúc này mà tự dùng thuốc thì không cẩn thận là nó là phức tạp.
Bởi vì là.
Cái mất ngủ.
Nhưng mà lại không ham muốn về sinh lý gì.
Đấy, đây là cái câu chuyện này là một vấn đề.
Là một vấn đề mà cần phải cân đong đo đếm.
tại sao nó là thế đấy
Tại sao nó là thế đấy? Vâng ạ, đây thực sự là vấn đề mà rất nhiều các bạn khán giả quan tâm.